Sau khi tăng sốc đến 48.000 đồng một bình ở thời điểm tháng 1 năm 2020, thì giá ga tháng 2 đã hạ nhiệt với mức giảm là 17.000 đồng một bình 12 kg.
Dự kiến thì giá ga có thể giảm thêm trong thời gian tới nếu như nguồn cung vẫn dồi dào như hiện nay.
Tại thị trường trong nước, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Sài Gòn Petro cho biết, kể từ ngày 1 tháng 2, giá bán ga Sài Gòn Petro giảm 17.000 đồng một bình 12 kg.
Tương tự, công ty PV Gasao thông báo kể từ ngày 1 tháng 2, giá ga giảm 16.000 đồng một bình 12 kg.
Theo đó, thì giá bán lẻ bình Petro Việt Nam ga đến tay người tiêu dùng là 356.000 đồng một bình 12 kg, ga dầu khí là 385.000 đồng một bình 12 kg.
Theo các công ty thì do giá ga thế giới tháng 2 công bố là 525 đô la Mỹ một tấn, giảm 52,5 đô la Mỹ một tấn so với tháng 1.
Vì vậy mà các công ty đã điều chỉnh giảm theo.